Một vụ sạt lở núi nghiêm trọng đã xảy ra lúc 1 giờ sáng ngày 12 tháng 10 tại xóm Khanh, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, Hòa Bình, khiến 18 người bị chết và mất tích.
Theo thông tin ban đầu từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hòa Bình, vụ sạt lở núi kinh hoàng đã vùi lấp hoàn toàn 7 gia đình.
Thống kê từ chính quyền địa phương, 18 người trong 7 gia đình được xác định là chết và mất tích.
Đây là những hộ dân đồng bào dân tộc Mường sinh sống đã lâu đời ở khu vực này.
Đến 8 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể 7 người, hiện còn 11 người mất tích.
Ngay trong đêm, lực lượng cứu hộ đã huy động nhiều phương tiện máy móc đến hiện trường hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Nhưng do trời còn tối, mưa vẫn tiếp tục nên các lực lượng gặp nhiều khó khăn.
Do xóm Khanh nằm cách xa trung tâm xã Phú Cường, đường đi khó khăn, cho đến sáng nay hiện trường vẫn được phong tỏa, hạn chế người dân qua lại để tập trung cho công tác cứu hộ cứu nạn.